Vâng, thưa quý vị và các bạn, tâm điểm sự chú ý của cổ động viên trên cả nước trong buổi tối ngày hôm nay.
Đang hướng về sân vận động Việt Trì Phú Thọ và nơi sẽ diễn ra trận bán kết môn bóng đá nam.
Trong khuôn khổ SEA Games 31 giữa đội tuyển U23 Việt Nam và U23 Malaysia.
Các công tác đảm bảo an ninh an toàn cho trận đấu này đã được các lực lượng chức năng.
Triển khai từ rất sớm khi cổ động viên từ nhiều tỉnh thành đổ về sân vận động này trong đầu giờ chiều.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên thời sự.
Vâng, xin chào trường quay, xin chào quý vị các bạn ạ.
Thưa quý vị các bạn, là theo thông tin từ ban tổ chức thì đã có 20.000 vé xem trực tiếp trận thi đấu.
Giữa đội tuyển U23 Việt Nam và đội tuyển U23 Malaysia cho trận bán kết của môn bóng đá nam SEA Games 31.
Đã được bán ra từ rất sớm và hết từ rất nhanh.
Và chính vì vậy thì quý vị và các bạn cũng có thể biết được là cái sức nóng.
Và cũng như là sự quan tâm của cổ động viên cả nước hướng về trận đấu buổi tối ngày hôm nay.
Tại sân vận động Việt Trì, Phú Thọ phải không ạ?
Và vâng, hiện nay thì như quý vị các bạn cũng có thể nhìn thấy là ngay phía sau lưng tôi đây kia.
Rất đông cổ động viên đã tập trung đến khu vực cổng của sân vận động Việt Trì.
Và để chờ để vào trong khu vực sân thi đấu.
Và hiện nay thì công tác đảm bảo an ninh an toàn đang được siết chặt tại khu vực này.
Và đại diện của phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Phú Thọ.
Sẽ cho chúng ta biết thêm về cái công tác kiểm soát an ninh của trận đấu này.
Dạ vâng thưa anh, thì để kiểm soát an toàn tuyệt đối cho cái trận đấu ngày hôm nay.
Thì các anh đã triển khai những cái phương án như thế nào ở khu vực bên trong sân và trên các khán đài ạ?
Tại khu vực trong sân ở giữa đường pit và khán đài thì lượng cảnh sát cơ động chúng tôi đã triển khai quân số.
Giải dọc theo đường pit của khán đài A, B, C, D.
Anh em cán bộ chiến sĩ sẽ có nhiệm vụ là nghiêm túc đứng quay mặt lên hướng khán giả.
Để kịp thời cùng với lại lực lượng đảm bảo an ninh trật tự ở trên khán đài.
Quan sát phát hiện mọi cái hành vi dấu hiệu bất thường để kịp thời phối hợp và xử lý.
Không đảm bảo cho có một.
Cổ động viên quá khích nào hoặc bất kỳ một cái hành vi nào quá khích.
Ảnh hưởng đến việc thi đấu của hai đội bóng cũng như ảnh hưởng đến cái hình ảnh.
Và không khí thân thiện của con người Phú Thọ trong đón tiếp các đội tuyển.
Trong thi đấu ở tại sân Việt Trì.
Bên cạnh công tác đảm bảo an ninh cho trận đấu ngày hôm nay thì công tác đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông cũng đã được lực lượng công an triển khai từ rất sớm.
Đặc biệt là phương án phân luồng đối với các tuyến đường dẫn đến khu vực sân vận động Việt Trì.
Đảm bảo cho cổ động viên có thể đến khu vực sân này được thuận lợi và an toàn.
Cũng như là các đoàn vận động viên có thể di chuyển rất là thuận lợi vào trong sân thi đấu.
Thưa anh, xin anh cho biết được là cái công tác mà đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
đã được các anh triển khai như thế nào trong ngày hôm nay không ạ
Thực hiện phương án phân luồng để đảm bảo trật tự an toàn giao thông và phòng chống đua xe trái phép.
Thì công an tỉnh đã giao cho phòng cảnh sát giao thông chủ trì và huy động lực lượng cảnh sát giao thông.
Của công an tất cả các huyện thành thị và cảnh sát, các lực lượng cảnh sát khác.
Bố trí lực lượng tại các chốt chặn và bố trí lực lượng tuần tra kiểm soát thường xuyên.
Để đảm bảo là phân luồng cho hợp lý, không để xảy ra tình trạng xung đột giữa các cái dòng người và phương tiện.
Và cũng không để xảy ra tình trạng là người dân đi đường thì gặp nguy hiểm rủi ro.
Do các phương tiện vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Xin cảm ơn anh.
Vâng, bên cạnh công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông thì.
Một trong những phương án cũng được lực lượng công an triển khai sau trận thi đấu.
Đó là đề phòng các trường hợp cổ động viên quá khích cũng như là hành vi đua xe, cổ vũ đua xe.
Vâng, thưa anh cho biết được là sau trận đấu nếu mà các cổ động viên rất dễ có những hành vi quá khích.
Mà là gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự thì các anh có phương án nào để phòng tránh các tình huống sau?
Nội dung này thì công an tỉnh cũng đã bố trí lực lượng cảnh sát cơ động.
Phối hợp lượng cảnh sát giao thông và các lượng cảnh sát khác.
Để tiến hành ngay sau khi trận đấu kết thúc.
Đã tổ chức các tổ chốt chặn ở tại các ngã ba, ngã tư đường.
Và các tổ tuần tra kiểm soát lưu thông ở trên tuyến.
Để đảm bảo phân luồng cho các đội tuyển về vị trí nghỉ ngơi được thuận lợi.
Thứ hai là phòng ngừa, đấu tranh và ngăn chặn mọi cái biểu hiện.
Các hành vi tổ chức đua xe trái phép để đảm bảo cho an toàn cho người dân.
Trong quá trình tham gia lưu thông trước, trong và sau quá trình là trận đấu kết thúc.
Xin cảm ơn anh ạ.
Được biết là bên cạnh cái công tác mà đảm bảo trật tự an toàn giao thông ở.
Cũng như là đảm bảo an ninh trật tự cho trận đấu ngày hôm nay.
Thì lực lượng công an cũng đã triển khai các lực lượng công khai hóa trang.
Cũng như mật phục một số tuyến địa bàn trọng điểm.
Ở quanh khu vực sân Việt Trì.
Để đảm bảo là tuyệt đối an toàn cho cái trận thi đấu ngày hôm nay.